Ngày hôm nay 25 tháng 4, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Có 5 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, tính đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 225 bệnh nhân COVID-19.
Trong năm bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay, có 4 bệnh nhân quốc tịch Việt Nam và một bệnh nhân quốc tịch Đan Mạch.
Cả năm bệnh nhân này đều đã có ít nhất hai lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.

nhưng mà sức khỏe hoàn toàn ổn định bình thường không có vấn đề gì
Hiện tại tôi đã thấy khỏe mạnh và sẽ được chính phủ hỗ trợ để về nhà.
Gia đình tôi rất hạnh phúc khi nghe được thông tin này.
Hiện tại, sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định.
Không ho, không sốt.
Đủ điều kiện công bố khỏi bệnh và sẽ tiếp tục được cách ly, theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.